Đây là trung tâm thứ hai được thành lập tại Việt Nam sau trung tâm tại Hà Nội.
Trung tâm Hợp tác Công nghệ Thông tin Hàn Quốc tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là cầu nối quan trọng thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Và đầu tư kinh doanh giữa các doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc.
Trung tâm sẽ hỗ trợ địa điểm làm việc và chương trình hợp tác ICT cho doanh nghiệp ICT Hàn Quốc đầu tư trong 6 lĩnh vực.
Chính phủ điện tử, đào tạo thông minh, thành phố thông minh, chăm sóc sức khỏe thông minh, doanh nghiệp thông minh, giao thông thông minh.
Thời gian tới, Hàn Quốc sẽ có những chương trình hỗ trợ thiết thực hơn.
Đóng góp vào việc phát triển nền công nghiệp công nghệ thông tin của Việt Nam và xây dựng môi trường khởi nghiệp trong ngành ICT.